Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã công bố cáo trạng truy tố.
Cựu giám đốc Bệnh viện Mắt tp hcm cùng 7 đồng phạm trong vụ vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm nhận định có 14.800 bệnh nhân.
Là bị hại trong vụ án, người bệnh bị móc túi từ vài chục ngàn đến hơn 1 triệu đồng.
Nội dung cáo trạng thể hiện ông Nguyễn Minh Khải, cựu giám đốc Bệnh viện Mắt tp hcm.
Đã chỉ đạo can thiệp đấu thầu trái pháp luật, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Và người bệnh hơn 14,2 tỷ đồng.
Bệnh viện Mắt đã vi phạm về đấu thầu trong việc mua sắm thủy tinh thể nhân tạo.
Dẫn đến bệnh nhân phải trả chênh lệch cao hơn so với các sản phẩm thủy tinh thể không được xét trúng thầu.
Cụ thể, khi người bệnh đăng ký khám chữa bệnh tại bệnh viện mắt.
Đều không được giải thích cụ thể từng loại chi phí, không được biết giá thủy tinh thể nhân tạo.
Bệnh nhân chỉ được biết bảo hiểm y tế có chi trả một phần chi phí.